Việc thiếu kiến thức về xâm hại tình dục của học sinh có nguyên nhân từ lỗ hổng rất lớn trong giáo dục của gia đình và nhà trường.
Và đằng sau những vụ việc này đã bộc lộ nhiều lỗ hổng trong cơ chế bảo vệ trẻ em trước nạn xâm hại.
Vụ việc tiếp tục gióng lên những cảnh báo về đạo đức một bộ phận giáo viên, đặt ra cho ngành giáo dục phải có những thay đổi căn bản trong khâu tuyển dụng và đào tạo sư phạm.
Bộ Tài chính vừa có văn bản gửi 6 bộ đề nghị khẩn trương đề xuất phương án thu phí bảo vệ môi trường đối với khí thải.
Bao gồm đối tượng chịu phí, mức thu phí, cách thức tính phí, cơ chế thu nộp phí, quản lý và sử dụng phí.
Việc Bộ Tài chính dự định sắp thu loại phí mới, các chuyên gia lo ngại.
Tới ngày 1 tháng 1 năm 2019, thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu tăng kịch trần, thêm phí bảo vệ môi trường với khí thải sẽ tạo ra việc phí trồng thuế, tạo thêm gánh nặng cho người dân và doanh nghiệp.
Thành công của đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam, tân vô địch AFF Cup năm 2019.
Đánh dấu thành quả trong công tác đào tạo trẻ cũng như việc tăng cường đầu tư cho các đội tuyển bóng đá quốc gia.
Những bài học từ giai đoạn giàu thành tích vừa qua thực sự là kinh nghiệm quý giá cho bóng đá Việt Nam trong chặng đường phía trước.
Để tạo dựng một thế hệ cầu thủ trẻ, giàu kỹ thuật, chuyên nghiệp trong tập luyện và thi đấu như vậy, vai trò quan trọng nằm ở các câu lạc bộ.
Bên cạnh đó, không thể phủ nhận vai trò của Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF trong việc tạo điều kiện cho đội tuyển tập huấn và những điều kiện vật chất tinh thần khác.
Kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Nhà báo và Công luận được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Mỗi chương trình sẽ đem đến những góc nhìn phong phú, những chia sẻ hay bình luận sâu sắc từ những nhà báo đối với những vấn đề được báo chí trong tuần quan tâm và khai thác.
Và tham dự chương trình ngày hôm nay cùng với chúng ta là nhà báo Hoàng Lâm, Tổng thư ký tòa soạn báo Lao động.
Vâng, lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn nhà báo đã dành thời gian tham dự chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Thưa nhà báo Hoàng Lâm, một trong những sự kiện trong tuần qua rất được dư luận quan tâm, đó là việc Ban Bí thư Trung ương Đảng đã họp và cho ý kiến về kết quả 5 đoàn của Ban Bí thư kiểm tra việc quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết số 18-19 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Nhà báo đánh giá như thế nào về ý nghĩa của cuộc họp này khi mà việc thực hiện nghị quyết này mới được triển khai được một năm, thế nhưng mà qua kiểm tra thì đã phát hiện những khó khăn và vướng mắc cần tháo gỡ?
Cuộc họp gần đây nhất của Ban Bí thư đã chỉ ra là ở một số địa phương có hiện tượng cầu toàn, ở một số địa phương có hiện tượng nóng vội.
Cầu toàn ở đây có nghĩa là khi mà nghị quyết được triển khai xuống là địa phương rất là thụ động chờ các hướng dẫn để triển khai.
Chờ đến cái mức độ là thận trọng ấy quá mức, trong khi cái nhu cầu về thực tế nó đòi hỏi rất là cao.
Đấy là cái xu hướng thứ nhất.
Cái xu hướng thứ hai đấy là rất nóng vội.
Bởi vì với một số cái đơn vị sự nghiệp công thì khi mà tách ra đôi khi lại có hiệu quả cao hơn là cái việc sáp nhập vào.
Và cái việc sáp nhập thì tôi nghĩ rằng là với một chủ trương lớn phải có từng bước và phải có những cái điển hình.
Và từ cái điển hình để chúng ta đánh giá tổng kết.
Và nhân rộng nó ra.
Ở một số địa phương thì nếu như chúng ta làm một cách tràn lan mà không có tổng kết, không đánh giá và không đưa ra cái kết luận và rút kinh nghiệm.
Thì nó sẽ dẫn đến tình trạng là chúng ta nhập vào nhưng rồi sẽ có tình trạng khi mà không tổng kết được sẽ là phải tách ra.
Và các bài học nhập vào tách ra đấy đã từng bị trả giá trong quá khứ.
Thì tôi cho rằng là cái cuộc.
Họp vào ngày 18 tháng 12 vừa rồi của Ban Bí thư do đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì thì tôi cho là rất là kịp thời.
Và rõ ràng là chúng ta cũng cần phải có những cái định hướng.
Định hướng làm sao để cái việc tinh gọn nó phải đúng đúng hiệu quả.
Chứ không phải là có chuyện con số.
Mà cái mục đích chính là nâng cao hiệu quả của cán bộ, nâng cao hiệu quả của cái bộ máy hành chính công.
Thì đấy mới là hiệu quả và chúng ta phải hướng đến cái đó.
Chứ không phải hướng đến câu chuyện thành tích.
Không rõ là nhà báo Hoàng Lâm thì có quan tâm đến câu chuyện xảy ra tại trường nội trú huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ không ạ?
Thực ra thì ngoài vai trò của ngành giáo dục thì tôi cho rằng là còn rất là nhiều những cơ quan liên quan đến công tác bảo vệ trẻ em.
Thế nhưng mà dường như là việc kết nối giữa những cái cơ quan này với trường học thì rất là lỏng lẻo.
Cụ thể ở đây mà tôi muốn nói tới 17 cơ quan liên quan đến công tác bảo vệ trẻ em.
Phải chăng là họ không hề có cơ chế bảo vệ trước đó?
Mà khi vụ việc phải xảy ra.
Rồi thì những cơ quan này mới vào cuộc.
Tôi cũng có suy nghĩ đấy.
Có cảm giác như là khá bị động.
Chị nói 17 cơ quan.
thực ra tôi cũng không kê hết được mười bảy cơ quan
Thế thì có những người hỏi chúng tôi là.
Thế thì 17 cơ quan đứng ở đâu?
Khi mà các em bị như vậy, họ đang ứng ở đâu?
Họ đang làm gì.
Mà để tình trạng này xảy ra.
Thì câu chuyện này đúng là như chị nói.
Đấy là cái sự liên kết.
Không thể chỉ có cái lỗi của ngành giáo dục.
Với từng sự kiện như vậy.
Và đôi khi thì.
Tôi đang có cảm giác như ngành giáo dục đang gánh.
Đang gánh hết cái gọi là cái nhìn.
Thiếu thiện cảm đối với xã hội.
Tuy nhiên là những cái cơ quan còn lại.
Thì cũng phải nhận rõ cái trách nhiệm của mình.
Chẳng hạn như là Ủy ban Sóc.
Bà mẹ trẻ em chẳng hạn.
Tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta có một ủy ban tương đương cấp bộ.
Nhưng mà thực sự khi mà.
Những cái việc này xảy ra thì.
Cơ quan đấy chưa thực sự chủ động.
Câu chuyện về trung ương đoàn chẳng hạn.
Các em cũng đang ở tuổi đoàn.
Rồi là đội đấy thì ở đâu?
Thì rõ ràng là.
Cái quan trọng chúng ta là cái tính kết nối.
Kết nối và thông tin và làm rõ.
Trách nhiệm là chưa tốt.
Và tôi nghĩ rằng là.
Với cái việc này không chỉ là câu chuyện ở Thanh Sơn đâu.
Mà rất là nhiều cái câu chuyện trước đây.
Chúng ta đã nói.
Và chúng tôi cũng đã bàn đến cái việc đấy.
Và thậm chí còn gạch đầu dòng ra là.
Trách nhiệm của cái cơ quan này là A.
Có nhiều hơn là B thì cái sự.
Nó cũng rất là hạn chế.
Tôi cũng hy vọng là.
Qua cái từng cái trường hợp như này, nếu như.
Và mỗi cơ quan đấy mà tăng.
tăng thêm cái trách nhiệm của mình một chút thôi
Thì cái tỷ lệ cũng như là cái trường hợp.
Kiểu như vậy.
Nó sẽ giảm bớt rất là nhiều.
Vâng, xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa nhà báo Hoàng Lâm.
Vào thời điểm hiện tại thì Bộ Tài chính đang xin ý kiến.
Các bộ ngành về việc tính toán.
Thu phí bảo vệ môi trường trên khí thải.
Và có rất nhiều ý kiến cho rằng.
Là việc tính toán thu phí khí thải.
Như đề án mà Bộ đang xây.
Dựng thì là phí chồng phí.
Và có xu hướng là tạo gánh nặng cho người dân.
Cũng như là doanh nghiệp.
Quan điểm cá nhân của nhà báo như thế nào?
Đầu tiên tôi phải nói là cái việc thu phí trên khí thải này.
Là một số nước cũng đã thực hiện.
Tuy nhiên ở Việt Nam.
Thì nó có một số cái đặc thù.
Mà tôi nghĩ là chỉ Việt Nam có.
Ví dụ như bạn có một cái xe.
Tôi lấy ví dụ như ô tô.
Khi bạn đi ra đường thì có nghĩa là bạn.
Đã phải chịu đến hàng chục các khoản.
Phí lệ phí thuế.
Nó tạo thành.
Đội giá cái giá thành xe lên rất là cao.
Và cái đấy là cái lý do mà.
Ở Việt Nam mua một cái xe.
Đắt hơn khi mua ở nước ngoài.
Thì đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai là.
Ở cái thời điểm này.
tức là cuối năm hai nghìn mười tám đầu năm hai nghìn mười chín
Có một cái dấu mốc nữa.
Mà tôi nghĩ là trong một vài ngày nữa thôi.
Là người ta bàn đến rất là nhiều.
Đấy là câu chuyện là.
Cái mức thuế môi trường.
Đối với xăng dầu.
Sẽ được tăng kịch trần.
Tức là tăng ở mức 4.000.
đó là một cái
Hiện nay chúng ta đã áp dụng ở mức 3.000.
Thì tới đây sẽ là mức 4.000.
Có nghĩa là sang mùng 1 tháng 1.
Thì mỗi lít xăng dầu đã chịu.
Cái khoản thuế gọi là thuế môi trường.
Vào đấy rồi.
Thế thì Bộ Tài chính đưa ra cái.
Văn bản xin ý kiến các bộ ngành khác.
Sáu bộ ngành khác về câu chuyện là tiếp tục.
Đánh vào cái khoản phí nữa.
Đối với cái gọi là môi trường.
Thì thực sự đây tạo ra một cái bức xúc.
Tôi nghĩ là không nhỏ.
Đối với những người mà sở hữu.
Phương tiện giao thông.
Bởi vì rõ ràng là ta nhìn thấy là.
Đã tăng thuế theo xăng rồi đúng không ạ?
Bây giờ lại bằng một phương pháp nào đấy.
Lại thêm một lần phí nữa.
Thế là phí chồng thuế.
Điều này là tôi nghĩ là rất là bất hợp lý.
Thì tất nhiên là đang trong quá trình xin ý kiến thôi.
Tuy nhiên là không chỉ đây là cái câu chuyện.
Là thuế trồng phí duy nhất đâu.
Nó đã từng.
Đừng được nhắc đến rất là nhiều.
Và đặc biệt là cái thứ hai nữa là.
Khi mà nói đến chuyện mà.
Thuế và phí môi trường là vấn đề.
Khi mà sử dụng được như thế, sử dụng vào cái mục đích gì?
Đúng hay chưa.
Khi mà sự minh bạch về cái sự thu lại.
Nó chưa rõ mà lại thêm một lần thu phí nữa.
Thì tôi nghĩ rằng là Bộ Tài chính và các bộ khác.
Cũng cần phải có cái tính toán thật kỹ.
Và vấn đề cuối cùng.
Tôi cũng muốn bàn luận với nhà báo Hoàng Lâm.
Đó là về câu chuyện bóng đá.
Mặc dù là đã qua được một tuần.
Thế nhưng mà có lẽ là cảm xúc khi mà đội tuyển bóng đá nam của chúng ta.
Giành cúp vô địch.
Thì vẫn còn đọng lại trong rất nhiều người.
Vâng, nhìn lại thành quả của bóng đá Việt Nam.
Trong năm 2018.
Với hàng loạt những thành tích như vậy.
Thì nhiều chuyên gia hay là nhiều tờ báo.
Thì cũng đánh giá rằng là chúng ta không thể không nhắc tới hiệu quả.
Từ công tác đào tạo trẻ.
Cũng như là việc tăng cường đầu tư cho đội tuyển bóng đá quốc gia.
Thế còn dưới góc nhìn của một nhà báo.
Thì nhà báo Hoàng Lâm đánh giá như thế nào?
Về thành công này.
Đúng là sau một tuần thì đã đến lúc.
Lắng đọng lại.
Để mà đánh giá, để mà bình luận.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Cái chiến thắng này nó mang lại cho ta rất là.
Nhiều bài học.
Thứ nhất là.
Bài học về sử dụng.
Cái chất xám của từ bên ngoài.
Đấy là ông huấn luyện viên trưởng.
Một cái người mà lúc đầu đến Việt Nam.
Thì cũng chưa tạo được sự tin tưởng nhiều lắm.
Thế nhưng mà cũng đã có.
Thổi cái luồng sinh khí mới cho đội tuyển.
Cái thứ hai là.
Cái câu chuyện đào tạo trẻ.
Rõ ràng là.
Để có thành công như thế này không phải là tự nhiên mà có.
Nó là cả một quá trình.
thứ hai là
Những cầu thủ xuất hiện trong đội tuyển.
Đã được đào tạo.
Một cách bài bản.
Từ những trung tâm đào tạo trẻ.
Của Hà Nội TNT.
Của Hoàng Anh Gia Lai, của.
Rất là nhiều cái lò đào tạo.
Và tạo thành một cái lớp cầu thủ trẻ.
Có năng lực.
Có tư duy.
Và có đạo đức tốt.
Tôi rất là nhấn mạnh cái từ đạo đức ở đây.
Có đạo đức tốt.
Thì chúng ta có một cái nền tảng như vậy.
Để đưa đến thành công.
Và cái thứ ba thì tại sao?
Tại sao lại nói là.
Cần phải đào tạo trẻ như vậy.
Trước đây chúng ta đào tạo trẻ nó.
Nó bị vướng một cái là bị phụ thuộc vào nhà nước rất là nhiều.
Thế nhưng bây giờ thì.
Các cái doanh nghiệp tư nhân.
Thậm chí là các cái ông bầu.
Và những cái tập đoàn lớn.
Họ đã tập trung.
Họ đã đầu tư vào.
Rất là nhiều các cái trung tâm đào tạo trẻ.
Nó không chỉ là để chọn ra nhân tài đâu.
Nó còn là để cung cấp cho.
Cầu thủ ở.
Các cái nền tảng khác như là.
Giải hạng nhất, giải chuyên nghiệp.
Và ở đây thì tôi cần phải nhắc lại.
Nó cũng là bài học và cũng là một cái.
Mà chúng ta cần phải mang tính tôn vinh.
Đấy là những ông bầu.
Những người bỏ tiền.
Một cách tôi nghĩ là vô điều kiện.
Để mà cùng bắt tay phát triển bóng đá.
Và cuối cùng thì tôi nghĩ rằng là.
Thực sự những ngày vừa qua đối với bóng đá.
Là một cái ngày mà.
Đất nước rạo rực niềm vui.
Nó tạo cho chúng ta.
Thêm những cái niềm tin mới, động lực mới.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Hoàng Lâm.
Và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian.
Cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay.
Thì mời quý vị và các bạn đến với những phát ngôn.
Ấn tượng trên các số báo trong tuần qua.
ngày mười tám tháng mười hai
Tại trụ sở Trung ương Đảng.
Ban Bí thư đã họp cho ý kiến.
Về kết quả 5 đoàn kiểm tra.
Việc quán triệt triển khai thực hiện các nghị quyết.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Và kết luận của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11.
Phát biểu tại cuộc họp.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ.
Muốn đảng mạnh, trước hết mỗi đảng viên phải tốt.
Muốn vậy phải làm tốt công tác giáo dục.
Rèn luyện đảng viên.
Sàng lọc xử lý những đảng viên vi phạm.
Chống cho được sự suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến.
Tự chuyển hóa trong nội bộ.
Thà ít mà tốt còn hơn đông nhưng không mạnh.
Hữu danh vô thực.
Tại buổi làm việc.
Với các giáo viên, các nhà giáo làm quản lý giáo dục.
của tỉnh yên bái ngày mười bảy tháng mười hai
Liên quan việc phản ánh của một số đại biểu.
Việc giáo viên phải tham gia nhiều cuộc thi.
Giáo viên giỏi đã lấy đi không ít thời gian.
Công sức của các thầy cô.
Mà không phải cuộc thi nào cũng thiết thực.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Cho biết đang yêu cầu các vụ.
Cục rà soát để tiếp tục cắt giảm.
Những cuộc thi hình thức gây áp lực.
Không nâng cao được chất lượng cho giáo dục.
Thi đua dạy tốt, học tốt.
Nhưng phải tốt thật chứ không phải áp lực theo hướng xấu.
Cuộc thi không thiết thực.
Diễn là chính thì rất phản cảm.
Năm ngoái đã cắt một loạt các cuộc thi rồi.
Năm nay tiếp tục rà soát.
Cố gắng đưa thi đua thành việc thiết thực và hiệu quả.